Tiếp tục các tin tức an ninh trật tự, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre vừa khởi tố và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Phạm Minh Thanh.
Trú tại huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre để điều tra về hành vi giết người.
Dù không hề có mâu thuẫn với nạn nhân nhưng đang sẵn hơi men lại bực tức chuyện cãi nhau với vợ.
Phạm Minh Thanh đã dùng dao chém bà Trương Mai Trinh, trú tại địa phương cho đến khi nạn nhân nằm bất động.
Gây án xong, Thanh về nhà cha mẹ ruột ở huyện Rồng Trôm của tỉnh Bến Tre và đến công an xã Mỹ Thạnh đầu thú, khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Còn tại Tây Ninh, chỉ vì va chạm giao thông, ba đối tượng đã hung hãn lấy mã tấu chém đối phương khiến nạn nhân nguy kịch.
Công an tp Tây Ninh thành ngày hôm nay đã bắt giữ ba đối tượng, đó là Lê Hoàng Tâm, Nguyễn Minh Thông và Nguyễn Ngọc Anh Thư.
Từ 17 đến 22 tuổi, cùng chú tại tỉnh Tây Ninh.
Lực lượng công an đã thu giữ ba cây dao.
Chế và một chiếc xe ô tô. Các đối tượng khai nhận trước đó có xảy ra mâu thuẫn do va chạm giao thông nên đã sử dụng hung khí chém đối phương.
Hiện công an thành phố Tây Ninh đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng.
Chỉ vì 200.000 đồng tiền công mà nhận lời vận chuyển ma túy. Tuy nhiên, khi đang trên đường vận chuyển thì đối tượng đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Sơn La phát hiện bắt giữ.
Đối tượng là Lò Thị Te, trú tại huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Ngoài 300 viên ma túy tổng hợp, lực lượng công an đã thu giữ nhiều vật chứng liên quan.
Đối tượng khai nhận vận chuyển số ma túy trên cho một người đàn ông không rõ tên tuổi tại xã Triềng Nơi, huyện Mai Sơn đến ngã ba Triềng Mung, huyện Mai Sơn sẽ có người đến nhận.
Nếu chót lọt sẽ được trả tiền công là 200.000 đồng.
Dùng sổ đỏ giả để lừa đảo chiếm đoạt tài sản người dân, đối tượng Nguyễn Văn Hải đã bị công an huyện Bình Sơn của tỉnh Quảng Ngãi khởi tố.
Nguyễn Văn Hải nhận làm thủ tục tách.
Sổ thửa đất của vợ chồng anh Nguyễn Hàng ở xã Bình Trị, huyện Bình Sơn với số tiền 35 triệu đồng.
Tuy nhiên sau đó thì đối tượng đã lên mạng đặt mua giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả để đưa cho vợ chồng anh Hàng.
Vụ việc được phát hiện khi các nạn nhân đưa số giấy tờ đó đi làm các thủ tục đất đai khác.
Theo thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo, trong 2 ngày tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Có 50 thí sinh vi phạm quy chế bị đình chỉ thi, tăng 32 trường hợp so với kỳ thi năm 2021.
Lỗi vi phạm chủ yếu của các thí sinh là mang điện thoại, mang và sử dụng tài liệu trong phòng thi.
Cũng liên quan đến kỳ thi này, tại buổi họp báo chiều nay, đại diện Bộ Giáo dục và Đào tạo khẳng định.
Thông tin phản ánh lộ đề thi môn ngữ văn chỉ là việc dự đoán tên tác phẩm, không phải lộ đề thi.
Còn đối với nghi vấn đề thi môn toán được đăng lên mạng xã hội trong giờ thi.
Đại diện Bộ Giáo dục Đào tạo cho hay, ngay khi nhận được thông tin, Bộ Giáo dục Đào tạo và Bộ Công an đã chủ động vào cuộc để xác minh.
Các đơn vị chức năng của Bộ Công an đang tiếp tục làm rõ các thông tin liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, hôm nay mùng 8 tháng 7 tại trụ sở Trung ương Đảng, đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì họp Bộ Chính trị.
Để xem xét thi hành kỷ luật Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh nhiệm kỳ 2016-2021 và ông Nguyễn Thành Phong.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Kinh tế Trung ương, nguyên Phó Bí thư Thành ủy, nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh nhiệm kỳ.
Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Bộ Chính trị nhận thấy Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh nhiệm kỳ.
Đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo.
Để Ủy ban nhân dân thành phố và tổ chức cá nhân vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Trong quản lý tài chính.
Tài sản nhà nước, xảy ra nhiều vụ án vụ việc trên địa bàn thành phố, nhiều tổ chức đảng, đảng viên bị kỷ luật.
Một số cán bộ đảng viên, trong đó có cả lãnh đạo chủ chốt của Ủy ban Nhân dân thành phố và một số sở ngành bị xử lý hình sự.
Ông Nguyễn Thành Phong trong thời gian giữ chức vụ Phó Bí thư Thành ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố đã vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm, quy định về trách nhiệm nêu gương.
Chịu trách nhiệm chính, trách nhiệm người đứng đầu đối với các vi phạm khuyết điểm của Ban cán sự Đảng và Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiệm kỳ 2016-2021, chịu trách nhiệm trực tiếp, trách nhiệm cá nhân về những vi phạm khuyết điểm trong thực hiện chức trách, nhiệm vụ được giao.
Vi phạm khuyết điểm của Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh nhiệm kỳ 2016-2021 đã gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Của ông Nguyễn Thành Phong đã gây hậu quả nghiêm trọng, khó khắc phục, làm thất thoát rất lớn.
Tài sản nhà nước, gây dư luận xấu, bức xúc trong cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của Đảng bộ, chính quyền, sự phát triển kinh tế xã hội của thành phố và cá nhân ông Nguyễn Thành Phong.
Căn cứ nội dung, tính chất, mức độ hậu quả, nguyên nhân vi phạm và quy định của Đảng về kỷ luật tổ chức Đảng, đảng viên vi phạm.
Bộ Chính trị quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
nhiệm kỳ 2016-2021 và ông Nguyễn Thành Phong.
Đề nghị các cơ quan chức năng kỷ luật về hành chính theo đúng quy định đối với tập thể cá nhân đã bị kỷ luật Đảng.
Thưa quý vị, Nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN Cộng năm 2022, một sự kiện văn hóa lớn đang được công chúng thủ đô đón đợi.
Khi có tới 400 nghệ sĩ chiến sĩ cảnh sát của nhiều quốc gia sẽ cùng biểu diễn trong hai chương trình.
Diễu hành nhạc kèn tại khu vực bờ hồ Hoàn Kiếm vào sáng mai ngày 9 tháng 7.
Và chương trình hòa nhạc vào tối Chủ nhật ngày 10 tháng 7.
Tại chân tượng đài Lý Thái Tổ.
Trước thềm nhạc hội vào chiều nay, 8 đoàn tham gia nhạc hội đã có buổi tổng duyệt cuối cùng.
Trước khi chương trình chính thức diễn ra.
Và đến dự buổi tổng duyệt có Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban tổ chức nhạc hội cảnh sát các nước ASEAN cộng.
Ngay trong ngày hôm nay, các tuyến phố đi bộ quanh Hồ Hoàn Kiếm, Hà Nội đã rực rỡ cờ.
Pano áp phích chào mừng nhạc hội cảnh sát các nước ASEAN cộng hai nghìn.
Trên 400 nghệ sĩ.
Chiến sĩ cảnh sát Việt Nam, Brunei, Myanmar, Nhật Bản, Philippines, Lào, Trung Quốc.
Và đoàn nghi lễ quân đội Việt Nam đã có buổi tổng duyệt trước khi biểu diễn chính thức.
Vào sáng ngày 9 tháng 7 và tối ngày 10 tháng 7.
Tôi rất vinh dự và tự hào được sự ủy quyền của Đảng ủy lãnh đạo Bộ Công an Lào.
Dẫn đoàn nghệ thuật Bộ Công an Lào tham dự Nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN.
Nhân kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng Cảnh sát Nhân dân Việt Nam lần này.
Chuyến sang lần này để nhận lời mời của Bộ Công an Việt Nam.
Đồng thời góp phần tăng cường giao lưu văn hóa, âm nhạc.
Nâng cao sự hiểu biết lẫn nhau về bản sắc dân tộc, đất nước, con người.
Tăng cường tình đoàn kết hữu nghị giữa các nước tham gia.
Nhằm tạo không khí tưng bừng cho sự kiện nhạc hội ở phần biểu diễn diễu hành vào sáng ngày mai.
Trước các chương trình biểu diễn chính thức, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động sẽ diễu hành kỵ binh.
Quanh bờ hồ và 300 tay trống của Học viện Cảnh sát Nhân dân sẽ biểu diễn tiết mục trống hội.
Hào khí non sông trước khu vực tượng đài vua Lý Thái Tổ.
Các bạn mang sang những chương trình rất hay, chất lượng về nghệ thuật. Hy vọng rằng nhân dân sẽ đón xem và sẽ rất là phấn khởi về những cái sự kiện như này. Ban tổ chức cho biết, đến sáng ngày 8 tháng 7, toàn bộ các đoàn nhạc đã có mặt tại Hà Nội.
Các nhạc công của các đoàn cũng đã có buổi hợp luyện thành công tại nhà hát Âu Cơ.
Vào sáng nay, các khâu cuối cùng cho công tác chuẩn bị đã được ban tổ chức hoàn tất vào cuối ngày hôm nay.
Đoàn kiểm tra của Bộ Công an do Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Làm trưởng đoàn vào chiều nay đã có buổi họp tổng kết sau thời gian làm việc với Công an thành phố Hà Nội.
Về kiểm tra việc tổ chức thi hành pháp luật và công tác pháp chế.
Từ ngày 5 đến ngày 8 tháng 7, đoàn công tác tiến hành kiểm tra tại công an một số đơn vị và.
Của Công an thành phố Hà Nội, dự thảo kết luận kiểm tra hôm nay chỉ rõ.
Đoàn kiểm tra của Bộ đã hoàn thành nội dung chương trình đề ra với tinh thần làm việc trách nhiệm.
Thẳng thắn, khách quan, đã làm rõ những kết quả tích cực của Công an thành phố Hà Nội triển khai trong thời gian qua.
Đồng thời cũng chỉ ra những hạn chế thiếu sót trong thực hiện công tác của các đơn vị được kiểm tra.
Đại diện lãnh đạo Công an thành phố và các đơn vị được kiểm tra đã tiếp thu kết quả kiểm tra.
Đồng thời nhận thức rõ những mặt còn hạn chế để có phương hướng khắc phục hiệu quả nhất.
Phát biểu kết luận, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đánh giá cao việc tổ chức thi hành pháp luật.
Và thực hiện công tác pháp chế của Công an thành phố Hà Nội đạt được nhiều kết quả nổi bật.
Nhiều đơn vị có cách làm hay, sáng tạo, hiệu quả trong thực hiện các mặt công tác.
Thứ trưởng yêu cầu trong thời gian tới, Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính Tư pháp Bộ Công an.
Tiếp tục phối hợp chặt chẽ công an thành phố Hà Nội cũng như công an các đơn vị địa phương.
Để nâng cao hơn nữa chất lượng, hiệu quả việc tổ chức thi hành pháp luật và công tác pháp chế trong công an nhân dân.
Nhằm đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ và xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, tinh nhuệ, hiện đại.
Chiều nay, Học viện Chính trị Công an Nhân dân đã đón tiếp đồng chí Trung tướng Văn Thong Công Ani.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an Lào nhân chuyến thăm và trao đổi kinh nghiệm với Bộ Công an Việt Nam.
Tại buổi đón tiếp, Học viện Chính trị Công an Nhân dân đã giới thiệu với đoàn đại biểu.
Cấp cao Bộ Công an Lào về truyền thống, bộ máy tổ chức của học viện.
Từ khi thành lập đến nay, Học viện Chính trị Công an Nhân dân đều được Bộ Công an phân bổ chỉ tiêu đào tạo cho Bộ Công an Lào.
Những học viên hệ đại học chính quy chuyên ngành xây dựng Đảng và chính quyền nhà nước đã tổ chức hai khóa bồi dưỡng chuyên đề.
Về công tác Đảng cho lãnh đạo Bộ Công an Lào sang học tập, trao đổi kinh nghiệm thực tế.
Về chương trình đào tạo, bồi dưỡng cho các bạn học viên Lào được dùng chung với đào tạo bồi dưỡng cho học viên Việt Nam.
Theo chương trình hợp tác giữa hai chính phủ và Bộ Công an hai nước về việc viện trợ dự án xây dựng Học viện Chính trị Công an Lào.
Học viện Chính trị Công an Nhân dân đã báo cáo lãnh đạo Bộ Công an Việt Nam luôn sẵn sàng chia sẻ kinh nghiệm.
Giúp đỡ các đồng chí trong việc tổ chức triển khai hoạt động của Học viện Chính trị Công an Lào.
Về nội dung, chương trình đào tạo, giáo trình, tài liệu, đội ngũ giảng viên và mong muốn hai bên tăng cường hợp tác đào tạo.
nghiên cứu khoa học trong thời gian tới.
Nhân kỷ niệm 75 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ và kỷ niệm 76 năm ngày truyền thống lực lượng an ninh nhân dân.
Sáng nay tại Hà Nội, Cục An ninh Đối ngoại Bộ Công an đã tổ chức lễ dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Và dâng hương báo công Bác tại Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại đài tưởng niệm.
Các anh hùng liệt sĩ, đoàn cán bộ Cục An ninh Đối ngoại đã dâng hương, bày tỏ lòng tưởng nhớ những người con ưu tú của dân tộc.
Đã không tiếc máu xương, dũng cảm chiến đấu hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Tiếp đó, đoàn cán bộ Cục An ninh Đối ngoại Bộ Công an đã tới đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Các đại biểu đã thành kính bày tỏ lòng biết ơn vô hạn với công lao to lớn của người đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc ta.
Trong những năm qua, các thế hệ lực lượng cán bộ chiến sĩ Cục An ninh Đối ngoại đã phát huy truyền thống anh hùng vẻ vang của lực lượng công an nhân dân nói chung.
Lực lượng an ninh đối ngoại nói riêng, hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ, góp phần giữ vững an ninh chính trị, đóng góp tích cực vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trong thời gian tới, lực lượng an ninh đối ngoại sẽ tiếp tục phát huy hơn nữa các kết quả đã đạt được, chủ động trong các mặt công tác, hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước, nhân dân, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an giao phó.
Sau lễ báo công dân Bác, đoàn đại biểu Cục An ninh Đối ngoại đã vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tiếp tục kế hoạch kiểm tra nhằm đánh giá tình hình và kết quả của việc thực hiện Nghị định số 03/2019 NDCP của Chính phủ về phối hợp giữa Bộ Công an và Bộ Quốc phòng trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội, đấu tranh phòng chống tội phạm và thực hiện nhiệm vụ quốc phòng trong 6 tháng đầu năm 2023.
Từ ngày 4 đến ngày 7 tháng 7, đoàn công tác liên ngành Bộ Công an, Bộ Quốc phòng đã tiến hành kiểm tra việc thực hiện nghị định này tại tỉnh Kiên Giang, Đồng Tháp và thành phố.
Cần Thơ. Kiểm tra tại cấp huyện, thành phố và cấp tỉnh với các lực lượng công an, quân sự, biên phòng, đoàn công tác đã ghi nhận những kết quả mà ba lực lượng đạt được trong việc thực hiện Nghị định 03.
Từ đầu năm đến nay, qua công tác phối hợp tuần tra, các lực lượng công an, quân sự, biên phòng tại các địa phương đã phát hiện xử lý nhiều vụ phạm pháp hình sự, tệ nạn xã hội.
Làm tốt công tác phối hợp, nắm tình hình, trao đổi, xác minh những vấn đề có liên quan đến công tác đảm bảo an ninh chính trị, kịp thời báo cáo tham mưu.
Các chủ trương, giải pháp đảm bảo an ninh quốc phòng, giải quyết các vấn đề ngay tại cơ sở, bảo vệ tuyệt đối an toàn các mục tiêu trọng điểm, sự kiện chính trị, văn hóa đối ngoại quan trọng, đoàn khách quốc tế.
Các lực lượng cũng đã phối hợp hiệu quả trong công tác vận động quần chúng, tuyên truyền pháp luật, thường xuyên phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Xây dựng nền quốc phòng toàn dân, thế trận an ninh nhân dân vững chắc thông qua việc nhân rộng nhiều mô hình đảm bảo an ninh trật tự.
Đối với tỉnh Kiên Giang là địa phương có các khu vực biên giới trên biển, hải đảo.
Đoàn kiểm tra yêu cầu thời gian tới, lực lượng công an, quân sự, biên phòng phối hợp với vùng cảnh sát biển 4 và Cục Hải quan tỉnh Kiên Giang tiếp tục tích cực trao đổi thông tin để thực hiện tốt nhiệm vụ đảm bảo an ninh quốc phòng.
Ngăn chặn, xử lý các trường hợp tàu cá vi phạm quy định IU và phối hợp tổ chức huấn luyện tham gia diễn tập khu vực phòng thủ diễn ra vào tháng 8.
Tăng cường phối hợp tuần tra kiểm soát tuyến biên giới, phòng chống xuất nhập cảnh trái phép, chống buôn lậu và phòng chống dịch COVID-19.
Qua đó bảo vệ vững chắc chủ quyền quốc gia, đảm bảo an ninh trật tự trên khu vực biên giới hải đảo và không gian mạng.
Thưa quý vị, theo dự báo trong khoảng thời gian từ ngày mùng 9 đến ngày 11 tháng 7.
Có khả năng sẽ hình thành một vùng áp thấp gây mưa rào và rông mạnh ở vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Và vùng biển giữa và Nam Biển Đông, bao gồm quần đảo Trường Sa.
Vùng áp thấp này có khả năng phát triển thành áp thấp nhiệt đới.
Để chủ động ứng phó, Văn phòng Bộ Công an đề nghị Ban chỉ đạo UPT Công an các đơn vị địa phương.
Triển khai các biện pháp kịp thời, hiệu quả, bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân, hạn chế thiệt hại do thiên tai.
Trong đó thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, Bộ Công an và chính quyền địa phương về công tác ứng phó thiên tai.
Theo dõi sát diễn tiến của thời tiết để triển khai các phương án kế hoạch, lực lượng, phương tiện và điều kiện ứng phó.
Đảm bảo an ninh trật tự tại các địa phương, đảm bảo giao thông thông suốt khi xảy ra thiên tai.
Sẵn sàng lực lượng phương tiện phối hợp chặt chẽ với các ngành, các lực lượng sơ tán di rời nhân dân ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Tổ chức cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu của địa phương, chủ động các phương án phòng chống thiên tai trong cơ quan đơn vị công an.
Bảo đảm an toàn về tính mạng, sức khỏe cho các lực lượng trực tiếp làm nhiệm vụ phòng chống thiên tai.
Và an toàn trụ sở tài liệu, trang thiết bị làm việc, các cơ sở giam giữ của lực lượng công an nhân dân.